Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi các tin tức quốc tế ngày hôm nay. Thưa quý vị, giữa bối cảnh gói viện trợ cho Ukraine đã treo ở Quốc hội Mỹ đã lâu, chính quyền Tổng thống Joe Biden có thể phải đối mặt với áp lực ngày càng tăng trong việc thành lập một liên minh ít lấy Mỹ làm trung tâm hơn để hỗ trợ cho Ukraine. Theo tờ The Hill của Mỹ, những người ủng hộ Tổng thống Joe Biden và các cựu quan chức Mỹ đang bày tỏ sự thất vọng và bối rối trước các chiến lược về Ukraine của Nhà Trắng, đồng thời nhận thấy sự chia rẽ ngày càng tăng trong chính quyền Mỹ về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có sự bất đồng trong chính quyền Mỹ về vấn đề này.
Những tuần tới có thể mang tính quyết định khi Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson tuyên bố.
Sẽ đưa ra gói viện trợ mới cho Ukraine.
Nhưng vẫn chưa rõ gói này sẽ mạnh mẽ đến mức nào.
Hoặc liệu ông Johnson có thể vượt qua sự phản đối từ nhiều người trong đảng của mình hay không.
Nếu thất bại hoặc không đáp ứng được yêu cầu của Đảng Dân Chủ.
Tổng thống Biden có thể phải đối mặt với áp lực ngày càng tăng trong việc thành lập một liên minh.
Ít lấy Mỹ làm trung tâm hơn để hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột đang diễn ra với Nga.
Cựu đại sứ Nadler cùng với cựu trợ lý ngoại trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu và Á Âu.
Karen Donfried đã đưa ra một bài bình luận trên tạp chí ngoại giao Foreign Affairs.
Đề xuất rằng NATO tiếp quản nhóm Ramstein, tức là nhóm liên lạc quốc phòng với Ukraine do Mỹ dẫn đầu.
Để điều phối việc vận chuyển vũ khí cho Kiev, cùng với những ý tưởng khác mà NATO hiện đang thảo luận.
Trước hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào tháng 7 năm nay của liên minh.
Ông Dollar cho biết, có những thành phần trong chính quyền Mỹ phản đối mạnh mẽ điều này.
Chủ yếu là vì họ cho rằng họ điều phối tốt hơn NATO trong việc phối hợp.
Về phần mình, bà Donfried nêu rõ rằng mục đích trong đề xuất trên là giúp thực hiện chính sách hiện tại của chính quyền.
Và thậm chí tăng cường hơn để đưa ra các hành động cụ thể trước sự không chắc chắn về các cam kết lâu dài của Mỹ.
Bà Donfried, người đã nghỉ hưu từ Bộ Ngoại giao Mỹ vào tháng 3 năm 2023 cho biết.
Nó đảm bảo tính liên tục tại thời điểm sắp diễn ra một cuộc bầu cử chính trị.
Mọi thứ trong bài bình luận đều được chia sẻ với chính quyền.
Tình thế đang trở nên khó khăn đối với Ukraine.
Các quan chức quân sự Mỹ đã nói trước Quốc hội rằng các lực lượng Ukraine đang phải tiết kiệm hỏa lực pháo binh.
Trong trường hợp không có thêm sự hỗ trợ của Mỹ, khiến họ càng bị yếu thế hơn trước các lực lượng Nga.
Viện Nghiên cứu Chiến tranh cuối tuần trước cho biết các lực lượng Nga đã gây ra thiệt hại ngày càng gia tăng và lâu dài.
Cho cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine trong mùa xuân này.
Và rằng quân đội Nga đã thành công, một phần là do Ukraine sắp hết tên lửa phòng không do Mỹ cung cấp.
Viện Nghiên cứu Chiến tranh đánh giá, điều này đáng báo động vì nó cho thấy rằng nếu Mỹ không nhanh chóng nối lại viện trợ quân sự.
Quân đội Nga có thể tiếp tục gây tổn thất lớn cho lực lượng và cơ sở hạ tầng của Ukraine.
Ngay cả với số lượng tên lửa hạn chế mà Nga có thể có trong những tháng tới.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng đang kêu gọi những nước ủng hộ tuân thủ các cam kết.
Ông Zelensky cho biết, điều cực kỳ quan trọng là từng đối tác phải thực hiện lời hứa của mình.
Về việc cung cấp vũ khí và đạn dược.
Cũng như các thỏa thuận với chúng tôi về hợp tác sản xuất.
Theo thông tin mới nhất, Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson đang thúc đẩy gói viện trợ cho Israel.
Ukraine và Đài Loan Trung Quốc trong tuần này, đồng thời tiết lộ về một kế hoạch chi tiết.
Theo đó, chia gói hỗ trợ thành các cuộc bỏ phiếu riêng nhằm vượt qua sự chia rẽ chính trị của Hạ viện.
Đối mặt với áp lực từ những nghị sĩ bảo thủ phản đối quyết liệt việc viện trợ cho Ukraine.
Động thái trên của Chủ tịch Hạ viện đối với gói viện trợ nước ngoài này là một bước ngoặt tiềm năng.
Một hành động quan trọng đầu tiên đối với dự luật sau hơn 2 tháng bị trì hoãn.
Nhưng ý định của ông Johnson về việc tổ chức bốn cuộc bỏ phiếu riêng biệt cho các phần của gói viện trợ.
Cũng khiến dự định bị thay đổi đáng kể so với gói viện trợ 95 tỷ đô la Mỹ mà Thượng viện đã thông qua vào tháng 2 năm 2024.
Hiện vẫn chưa rõ liệu Hạ viện có thể đạt được đồng thuận về một gói hỗ trợ tương tự như dự luật của Thượng viện.
Hoặc điều gì đó khác biệt đáng kể hay không.
Ngày 15 tháng 4, ông Johnson đã tuyên bố với báo giới.
Về việc sẽ để Hạ viện làm việc theo ý muốn của mình.
Tuy vậy, Hạ viện gặp phải nhiều khó khăn khi hành động.
Đặc biệt là trong bối cảnh các cuộc xung đột trên thế giới leo thang.
Tư lệnh quân đội Israel ngày 15 tháng 4 cho biết.
Nước này sẽ trả đũa cuộc tấn công tên lửa cuối tuần qua của Iran.
Cũng theo người đứng đầu quân đội Ukraine vào tuần trước.
Tình hình chiến trường ở miền đông nước này đang xấu đi đáng kể trong những ngày gần đây.
Bởi thời tiết ấm lên cho phép quân đội Nga phát động một cuộc tấn công mới.
Ông Johnson cho biết, có những sự kiện trên thế giới.
Mà tất cả chúng tôi đang theo dõi một cách cẩn thận.
Và chúng tôi biết thế giới cũng đang nhìn vào việc chúng tôi phản ứng như thế nào.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tiếp đón Thủ tướng Cộng hòa Séc.
Pet Fiala tại Nhà Trắng và kêu gọi Hạ viện bắt tay vào việc thông qua gói hỗ trợ.
Đã được Thượng viện phê duyệt.
Ông Biden cho biết họ phải làm điều đó ngay bây giờ.
Đảng Dân Chủ ở Hạ viện sẽ sẵn sàng giúp ông Johnson thông qua từng phần của gói viện trợ.
Và thậm chí có thể đồng thuận với một số biện pháp bổ sung đang được Đảng Cộng hòa thảo luận.
Như cung cấp một số hỗ trợ kinh tế cho Ukraine dưới dạng các khoản vay.
Tuy vậy, điều này có thể đặt Chủ tịch Hạ viện vào tình thế mất đi sự ủng hộ của các thành viên Đảng Dân Chủ.
Nếu ông đi quá sâu vào các ưu tiên chỉ dành cho Đảng Cộng hòa.
Bất cứ việc xem xét nào với gói viện trợ này cũng có nguy cơ thất bại ngay tại Thượng viện.
Nơi mà số lượng lớn thành viên Đảng Cộng hòa phản đối viện trợ cho Ukraine.
Và Đảng Dân Chủ thì ngày một lo ngại về chiến dịch của Israel tại Gaza.
Khi các thành viên Hạ viện quay trở lại tòa nhà Quốc hội vào tối 15 tháng 4.
Ông Johnson đã ngồi lại với các nghị sĩ đảng Cộng hòa để vạch ra chiến lược.
Nhằm đạt được sự thông qua của Hạ viện cho gói viện trợ.
Ông Johnson cho biết sẽ thúc đẩy để đưa gói viện trợ ra Hạ viện theo một quy tắc tranh luận riêng.
Cho phép tiến hành các cuộc bỏ phiếu riêng biệt về việc hỗ trợ Ukraine, Israel, Đài Loan Trung Quốc.
Và một số đề xuất khác về chính sách đối ngoại.
Theo ông Johnson, những đề xuất này sẽ sắp xếp một số khoản hỗ trợ cho Kiev.
Như các khoản vay cho phép Mỹ tịch thu các tài sản bị đóng băng của Ngân hàng Trung ương Nga.
Và áp đặt các biện pháp trừng phạt lên Iran.
Cuộc họp của Đảng Cộng Hòa đã cho thấy nhiều bất đồng giữa các nghị sĩ.
Về cách tiếp cận trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Những thành viên Đảng Cộng hòa có quan điểm cứng rắn.
Bao gồm cả các nghị sĩ cấp cao thuộc các ủy ban an ninh quốc gia.
Đang đấu tranh với những người bảo thủ có quan điểm dân túy.
Những người phản đối quyết liệt việc tiếp tục ủng hộ cuộc xung đột ở Kiev.
Theo nghị sĩ Greg Steube.
Kế hoạch của ông Johnson đã giành được sự ủng hộ đáng kể của Đảng Cộng hòa.
Nghị sĩ này cho biết.
Tôi không thích điều này, nhưng tôi chỉ là thiểu số.
Dù vậy, sự ủng hộ của ông Johnson đối với gói viện trợ cho Ukraine.
Có thể càng kích động hơn nữa những người bảo thủ của quan điểm dân túy.
Vốn đã giận dữ với định hướng của ông với vai trò là chủ tịch Hạ viện.
Nữ nghị sĩ Marjorie Taylor Greene đã đe dọa sẽ lật đổ ông Johnson.
Trong cuộc họp kín của Đảng Cộng hòa vào ngày 15 tháng 4.
Bà Greene đã tuyên bố đừng tài trợ cho Ukraine.
Hiện vẫn chưa rõ ông Donald Trump.
Người phản đối các viện trợ nước ngoài sẽ phản ứng như thế nào với đề xuất này?
Ông Johnson cũng đã có cuộc gặp cựu tổng thống ngày 12 tháng 4 vừa qua tại Florida.
Đảng Dân Chủ đã gây áp lực cho ông Johnson về việc tiếp tục dự luật hỗ trợ 95 tỷ đô la Mỹ.
Được Thượng viện thông qua, bao gồm cho các đồng minh.
Hỗ trợ nhân đạo cho dân thường ở Gaza và Ukraine.
Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Chuck Schumer cho biết.
Hạ viện phải gấp rút viện trợ cho Ukraine càng nhanh càng tốt.
Lãnh đạo Đảng Dân Chủ Hạ viện.
Hakeem Jeffries cũng đã cam kết trong một lá thư gửi các nhà lập pháp rằng.
Sẽ làm mọi thứ trong quyền hạn để đối phó với các hành vi gây hấn trên toàn cầu.
Ông Jeffries cho biết, các sự kiện nghiêm trọng vào cuối tuần qua ở Trung Đông và Đông Âu.
Nhấn mạnh sự cần thiết của Quốc hội trong việc hành động ngay lập tức.
Đảng Dân Chủ cũng đã đưa ra một nỗ lực sau chót được gọi là đơn yêu cầu giải tán.
Có thể tiến hành một cuộc bỏ phiếu về viện trợ trong phiên họp.
Mà không cần sự chấp thuận của Chủ tịch Hạ viện.
Bản kiến nghị đã giành được 195 chữ ký.
Của các nghị sĩ, tức là thiếu khoảng hơn chục phiếu bầu so với đa số cần thiết.
Tại tòa nhà Quốc hội, Thượng nghị sĩ Washington Patty Murray.
Chủ tịch Thường trực Thượng viện bày tỏ quan ngại về việc sắp xếp viện trợ cho Kiev.
Dưới dạng các khoản vay, bởi điều này sẽ khiến Ukraine rơi vào hỗn loạn.
Lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell vào chiều ngày 15 tháng 4.
Cũng đã hối thúc Hạ viện thông qua dự luật của Thượng viện.
Chúng ta không thể hy vọng ngăn chặn xung đột mà không thể hiện quyết tâm.
Và đầu tư nghiêm túc vào sức mạnh của Mỹ.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.